Tại tỉnh Lào Cai có trên 96% doanh nghiệp nhỏ và gần 92% doanh nghiệp vừa bị tác động bởi dịch COVID-19.
Tuy nhiên, với quy mô sản xuất vừa và nhỏ, các cơ sở tiểu thủ công nghiệp lại có ưu thế thích ứng nhanh trước diễn biến thị trường.
Vì vậy, ngay sau khi dịch bệnh cơ bản được khống chế, các đơn vị này đã khắc phục khó khăn.
Từng bước khôi phục sản xuất, tạo việc làm cho người lao động.
Trong thời gian phải tạm dừng sản xuất để phòng dịch, cơ sở sản xuất mộc này đã chuẩn bị sẵn sàng các điều kiện cần thiết.
Để ngay sau khi được cho phép hoạt động trở lại, đã bắt tay vào khôi phục sản xuất, tạo việc làm và thu nhập ổn định cho người lao động.
Sau đợt Covid này thì mình coi như là về nhân công và vấn đề về vật tư sản xuất là mình đều có đầy đủ hết rồi để chuẩn bị cho cái như là cho cái sau cái dịch Covid này.
Tỉnh Lào Cai hiện có.
Hơn 7.000 cơ sở sản xuất tiểu thủ công nghiệp, bao gồm nhiều ngành nghề.
Sau thời gian bị gián đoạn sản xuất do dịch bệnh, đến nay hầu hết các cơ sở đã hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, bên cạnh những tín hiệu tích cực, các cơ sở sản xuất cũng gặp khó khăn do hàng hóa không xuất khẩu được, thiếu hụt nguồn vốn.
Tìm mọi biện pháp để phối hợp với các khách hàng, đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Để tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp có chịu tác động ảnh hưởng của dịch Covid.
Để tiếp tục ổn định và phát triển sản xuất kinh doanh.
Thực hiện gia giãn hạn nợ cho khách hàng chịu tác động của ảnh hưởng dịch Covid.
Xác định cái điều kiện đủ điều kiện thì có thể là miễn giảm lãi theo quy định.
Tình hình dịch bệnh tác động chung đến hoạt động của nhiều ngành lĩnh vực.
Vì vậy, nơi nào chuẩn bị tốt hơn cho thời kỳ hậu dịch sẽ có điều kiện thắng lợi hơn trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Ngay lúc này, sự vào cuộc kịp thời của các cơ quan chức năng sẽ góp phần thúc đẩy sự phát triển.
Của các doanh nghiệp sau thời gian bị ảnh hưởng do dịch bệnh.